Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, bày tỏ tin tưởng sẽ thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trong thời gian tới.
55 năm qua, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tạo ra sự chuyển biến tích cực, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong từng giai đoạn cách mạng của đất nước.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn chống gian lận cho kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội đang được lực lượng công an chú trọng trong bối cảnh đã xuất hiện tình trạng mua bán các thiết bị công nghệ cao.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu như thường lệ, mời quý vị cùng đến với phần tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB Trần Phương Bình cùng 9 đồng phạm trong vụ án gây thất thoát ở DAB.
Chi nhánh Hà Nội gây thiệt hại gần 185 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba nguyên Tổng Giám đốc DAB Trần Phương Bình bị truy cứu trách nhiệm hình sự về những sai phạm làm thất thoát tiền của DAB.
Trước đó thì vào năm 2019 và 2020, Trần Phương Bình đã hai lần bị kết án tù chung thân về hành vi cùng các đồng phạm trong hai vụ án gây thiệt hại cho DAB hơn 3.600 tỷ đồng và hơn 8.800 tỷ đồng.
Trong vụ án thứ ba này có 10 bị cáo bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tại phiên tòa này, hai bị cáo Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB có đơn xin xét xử vắng mặt do không đủ sức khỏe và được hội đồng xét xử chấp thuận.
Theo cáo trạng, công ty An Phát là chủ đầu tư dự án bất động sản đồi 79 Mùa Xuân tại huyện Mê Linh, Vĩnh Phúc, nay thuộc huyện Mê Linh, Hà Nội.
Bị cáo Phan Thúy Mai có quan hệ thân thiết với ban giám đốc DAB nên đề xuất vay tiền tại đây.
Từ năm 2007 đến năm 2014, Phan Thúy Mai đã lợi dụng quan hệ để vận động lãnh đạo DAB, chỉ đạo chi nhánh Hà Nội giải ngân nhanh các khoản vay, bỏ qua quy trình thẩm định tài sản.
Phan Thúy Mai còn làm giả tài liệu để giao dịch và dùng tài sản không đủ điều kiện mang đi thế chấp vay vốn.
Đến nay, bị cáo Mai và công ty An Phát không thể trả nợ.
Cáo trạng xác định hành vi của cựu Tổng Giám đốc DAB Trần Phương Bình cùng đồng phạm đã khiến DAB bị thiệt hại 184 tỷ đồng.
Trong đó, ông Trần Phương Bình giúp Phan Thúy Mai nhiều lần vay tiền tại DAB và trực tiếp phê duyệt gói tín dụng 500 tỷ đồng cho công ty An Phát.
Bị cáo chỉ đạo chi nhánh Hà Nội giải ngân nhanh cho Mai, làm hồ sơ gấp, bỏ qua các quy trình thẩm định và không thực hiện đúng các thủ tục đăng ký giao dịch đảm bảo.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Công an huyện Quỳnh Phụ.
Vừa chia xóa đường dây mua bán trái phép ma túy từ Sơn La về Thái Bình tiêu thụ.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là hai bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Nguyễn Văn Lộc, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép hai bánh heroin có trọng lượng hơn 650 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lộc, lực lượng công an thu giữ 140 triệu đồng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, đồng phạm với Lộc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về Thái Bình để tiêu thụ.
Chuyên xuất hiện tại các khu vực có trường học rồi ra tay cướp giật tài sản của học sinh là hành vi phạm tội của Lê Minh Quân.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Lê Văn Vũ, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin trên địa bàn xã Hòa Bình và Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Xuất hiện nhiều trường hợp học sinh trên đường đi học về bị hai đối tượng lạ mặt cướp giật tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới phối hợp với lực lượng công an địa phương tiến hành điều tra và bắt giữ được hai đối tượng Quân và Vũ là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Được biết, Quân đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn Vũ có một tiền án về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 ngày nữa sẽ chính thức diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Hà Nội.
Đây là kỳ thi được đánh giá căng thẳng.
Với học sinh và phụ huynh bởi số lượng thí sinh đăng ký lớn trong khi cánh cổng trường công lập lại có hạn và dễ phát sinh vấn đề tiêu cực là điều được nhiều người nhắc tới.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn chống gian lận thi cử đang được lực lượng chức năng chú trọng, nhất là trong bối cảnh những ngày qua, Công an thành phố Hà Nội đã ghi nhận nhiều trường hợp mua bán thiết bị công nghệ cao.
Bắt giữ một nhóm đối tượng về hành vi buôn bán các thiết bị cấm. Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín và các thiết bị quay, dùng, tai nghe siêu nhỏ phục vụ việc gian lận trong thi cử. Em muốn kiếm thêm thu nhập cho gia đình nên là em bán thêm. Đối tượng ở tại Lạng Sơn là cái đầu cung cấp cho đối tượng ở tại Hà Nội và kiểm tra giám sát cái điểm số 52 cái đường Hồ Tùng Mậu cũng thu giữ một cái lượng lớn, tổng số khoảng độ 600 cái thiết bị khác nhau về phục vụ ngoài việc thi cử cũng như cái thiết bị giám sát bí mật.